Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố Hà Nội đã tổ chức buổi gặp mặt đại diện hội viên câu lạc bộ Thăng Long.
Nhân dịp chuẩn bị đón Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã chủ trì buổi gặp mặt.
Tại buổi gặp mặt, các hội viên câu lạc bộ Thăng Long đã đóng góp nhiều ý kiến tâm huyết cho thành phố Hà Nội trong công tác chỉ đạo điều hành.
Đồng thời nêu lên những vấn đề dư luận xã hội quan tâm, một số hạn chế tồn tại cần được khắc phục trong thời gian tới.
Như phòng chống cháy nổ, ùn tắc giao thông, ô nhiễm môi trường.
Tiếp thu những ý kiến đóng góp của các hội viên câu lạc bộ Thăng Long đối với sự phát triển của thành phố Hà Nội.
Đồng chí Hoàng Trung Hải gửi lời chúc sức khỏe, thành công nhân dịp năm mới tới các hội viên câu lạc bộ Thăng Long.
Mong muốn tiếp tục nhận được nhiều ý kiến đóng góp hơn nữa để Đảng bộ thành phố làm tốt hơn vai trò.
Trách nhiệm của mình trong công cuộc xây dựng thủ đô Hà Nội ngày càng giàu đẹp, văn minh và hiện đại.